Bởi đây là vấn đề kinh tế mà các nước đều phải đối mặt.
Đối với Việt Nam, nền kinh tế nước ta có độ mở lớn, sản xuất phụ thuộc nhiều vào nguyên nhiên liệu nhập khẩu.
Vốn đã tăng giá liên tiếp trong thời gian qua.
Và khi giá nguyên vật liệu tăng 1% thì giá sản phẩm đầu ra cũng theo đó mà tăng gấp nhiều lần.
Xác định đúng nguyên nhân, nắm tình hình và thực thi linh hoạt các giải pháp.
Để kiểm soát lạm phát ở mức thấp nhất trong cả năm hai nghìn hai mươi.
Đang là nhiệm vụ nóng thu hút sự quan tâm cũng như lo ngại trước xu hướng chỉ số này đang ngày càng tăng cao rõ rệt.
Một số nội dung có liên quan đến vấn đề này sẽ được chúng tôi phân tích cụ thể trong 60 phút sắp tới.
Mở đầu như thường lệ, hãy cùng chúng tôi điểm lại các điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý trong 24.
Tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về hoạt động đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Hà Nội.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giám đốc CDC Hà Nội Trương Quang Việt và một kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Bên cạnh việc hỗ trợ đắc lực trong xử lý vi phạm, các camera giám sát cũng giúp lực lượng chức năng phát hiện xử lý chính xác hơn các lỗi vi phạm.
Việc này giúp tránh xử lý các trường hợp vi phạm do vô ý hoặc trong tình huống bắt buộc. Trên tuyến cao tốc Nội Bài được.
Trang bị hệ thống giám sát tự động. Đây là một hệ thống rất hiện đại. Một ngày ghi nhận từ 100 đến 100 linh mấy trường hợp. Tất cả những trường hợp mà người dân vi phạm đến xử lý, chúng tôi đều cung cấp đầy đủ hình ảnh, video clip về hành vi vi phạm. Số liệu thống kê cho thấy, sau 6 năm triển khai hệ thống camera giám sát trên 4 tuyến cao tốc dài 481 km và quốc lộ 1A đoạn đi qua 10 địa phương dài 981 km.
Thông qua hệ thống giám sát đã lập biên bản xử phạt gần 111.000 trường hợp, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hơn 56.000 trường hợp, tạm giữ phương tiện 34 trường hợp. Kho bạc nhà nước thu gần 290 tỷ đồng.
Phát hiện xử lý nhiều vụ việc khác liên quan đến phạm pháp hình sự, kinh tế.
Việc xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hệ thống camera giám sát đang phát huy hiệu quả rõ rệt. Đạt được lớn nhất ở đây là đã nâng cao được cái ý thức tự giác chấp hành tham gia.
Giao thông của người tham gia giao thông ở trên tuyến. Cái thứ hai nữa là cái thay đổi được cái phương thức tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông đã quán xuyến được tình hình trật tự an toàn giao thông ở trên tuyến. Và cái thứ ba nữa là tình hình trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt.
Cũng theo các cơ quan chức năng, nhằm tăng tính hiệu quả của việc phạt nguội, Bộ Công an đã ban hành thông tư 58 có hiệu lực trong một thời gian rất dài nhằm tạo điều kiện tối đa cho người dân sang tên đổi chủ phương tiện của mình.
Đồng thời với đó là cơ quan chức năng tại một số địa phương đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo đề xuất Thủ tướng cho phép áp dụng cơ chế thí điểm xử phạt nguội theo hướng tập trung vào xử phạt đối với chủ phương tiện.
Cụ thể là đề xuất việc phạt nguội không cần xác minh người vi phạm. Điều này đang nhận được sự ủng hộ lớn từ các chuyên gia giao thông. Nếu mà chúng ta thực hiện phạt nguội mà không cần phải xác định ai là người chủ lái xe thật, mà cứ căn cứ theo đúng hồ sơ và chuyển cái phiếu phạt đến cái người đứng tên sở hữu chiếc xe đó, thì tôi nghĩ.
Động tác rất là hữu hiệu để tác động rất mạnh, khiến cho người dân khi mà mua bán xe đều phải nghĩ đến cái trách nhiệm của mình về sau.
Mới đây, tại hội nghị tổng kết dự án xây dựng hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ trọng điểm do Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, việc triển khai lắp đặt hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các quốc lộ trọng điểm và cao tốc.
Là một chủ trương đúng đắn của Chính phủ và Bộ Công an.
Chủ trương này nhằm từng bước hiện đại hóa công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, ứng dụng công nghệ thông tin để cải tiến, nâng cao năng lực công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm tạo ra bước đột phá trong công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông.
Đây là cách tiếp cận đúng, trúng và nó phù hợp với xu thế và yêu cầu nhiệm vụ này, là góp phần được cái giảm cái kiềm chế tai nạn giao thông.
Thì C08 và công an các địa phương, các đồng chí phải bảo trì, bảo dưỡng, quản lý chặt chẽ và sử dụng có hiệu quả, khai thác có hiệu quả trong việc giám sát giao thông, bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, phục vụ đấu tranh chống tội phạm, xử lý vi phạm đấy, theo các quy định.
Với những hệ thống được trang bị hiện đại, đặc biệt hệ thống camera giám sát đã từng bước giảm bớt sự có mặt của lực lượng cảnh sát giao thông trên đường.
Nhưng vẫn nâng cao được hiệu quả kiểm soát tình hình.
Giao thông trên tuyến, địa bàn, giảm bớt việc tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm thủ công.
Tiếp tục với câu chuyện tăng giá của mặt hàng chiến lược chiếm 3,52% trong tổng chi phí sản xuất của toàn bộ nền kinh tế.
Giá xăng đã tăng 6 lần liên tiếp và đang ở ngưỡng lịch sử.
Cùng với các ý kiến được tổng hợp trong cư dân mạng thì rất nhiều cử tri và đại biểu Quốc hội đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Có những giải pháp cụ thể, trong đó có đề xuất giảm thuế với mặt hàng này.
Liên quan đến vấn đề này, trong phiên trả lời chất vấn trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước cũng đã nêu rõ.
Sẽ đánh giá tác động và báo cáo với chính phủ để trình với Thường vụ Quốc hội, Quốc hội có thể giảm thuế để giảm giá xăng dầu xuống.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là một trong nhiều giải pháp để hạ nhiệt giá xăng dầu trong nước.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ phân tích cụ thể hơn về câu chuyện bình ổn giá xăng dầu.
Với khách mời là chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Vũ Đình Ánh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả, Bộ Tài chính.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh đã nhận lời đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, cá nhân ông có quan điểm như thế nào đối với đề xuất là sẽ giảm thuế?
Với mặt hàng xăng dầu trong thời điểm hiện nay?
Cái xăng dầu trong nước của chúng ta hiện nay đã tăng, có thể nói là đứng ở mức cao kỷ lục.
Và chính vì vậy mà cái việc mà chúng ta làm sao hạn chế, kiểm soát bớt cái mức độ của việc tăng giá xăng dầu.
Cũng như là cái ảnh hưởng của việc tăng giá xăng dầu đến toàn bộ nền kinh tế.
Đến hoạt động của các cái doanh nghiệp, thậm chí là đến từng hộ gia đình và mỗi một cá nhân.
Là một việc rất cần thiết và quan trọng.
Trong số các biện pháp và giải pháp đó thì cái việc mà chúng ta xem xét, cân nhắc.
Để mà chúng ta giảm các cái khoản thu ngân sách nhà nước từ các cái khoản thuế, khoản phí.
Cũng là một việc rất là quan trọng và nó phù hợp với không chỉ là cái nhu cầu.
Cái yêu cầu về hạn chế cái mức tăng giá xăng dầu ở Việt Nam chúng ta.
Mà nó cũng phù hợp với cái thông lệ cũng như là cái cách thức mà nhiều quốc gia trên thế giới.

Cái giá xăng dầu hay là giữ cái giá xăng dầu ở một cái mức mà có thể là phù hợp.
Với cái sự phát triển cũng như là yêu cầu của nền kinh tế.
Cần phải làm ngay và không nên chần chừ thêm nữa là quan điểm của ông.
Vừa qua thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã đồng ý giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Có nghĩa là chúng ta sẽ giảm 2.000 đồng đối với mỗi lít xăng.
Tuy nhiên là mỗi lít xăng vẫn cõng trên lưng một khoản thuế phí là.

Điều này cho thấy việc sử dụng công cụ thuế để kiểm soát giá xăng dầu thì cần thiết như thế nào?
Ông có thể phân tích rõ hơn về vấn đề này? Dạ vâng.
Rõ ràng thì đứng trước cái biến động của giá xăng dầu.
Đặc biệt là từ những cái tháng đầu của năm 2022.
Thì bên cạnh những cái biện pháp về thị trường và với cả việc chúng ta giảm một nửa.
Cái thuế bảo vệ môi trường này thì cũng là một cái quyết định mà tôi cho rằng là khá là kịp thời.
Tuy nhiên thì như đã nói là thuế bảo vệ môi trường thì nếu chúng ta thu cả chỉ có 4.
Và khi chúng ta giảm một nửa thì chúng ta giảm được 2.000 cho một lít xăng dầu.
Cái việc giảm này là cần, nhưng mà tôi cho rằng chưa đủ trong cái bối cảnh là giá xăng dầu.
Tiếp tục đang có những bước leo thang kể cả trên thị trường thế giới cũng như là ở trên thị trường Việt Nam.
Nếu như trước đây chúng ta giảm khoảng 2.000 đối với thuế bảo vệ môi trường chẳng hạn.
Với mức giá xăng khoảng 20.000 đồng thì như vậy là chúng ta đã giảm được khoảng 10%.
Tuy nhiên thì với mức giá bây giờ lên tới trên 31.000 đồng.
Cho một lít xăng thì rõ ràng là cái mức giảm 2.000 đó là nó có thể nói là đã giảm mất cái ý nghĩa của nó.
Nó chưa đáng kể so với việc là cái mục tiêu làm sao mà chúng ta hạn chế được cái tốc độ tăng của giá xăng dầu.
Và như anh vừa mới nêu thì các cái khoản thu ngân sách của chúng ta bao gồm các cái khoản thuế.
Thì hiện nay chúng ta có bốn cái khoản thuế chính.
Ngoài cái thuế bảo vệ môi trường thì chúng ta còn có cái thuế nhập khẩu đối với xăng dầu.
Chúng ta còn có cái thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng dầu và chúng.
Còn có cái thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa nhập khẩu.
Mà cụ thể ở đây là trường hợp của giá xăng dầu.
Và tổng tất cả những khoản thu đó thì hiện nay chúng ta thu ngân sách cỡ vào khoảng dao động.
Tùy từng giai đoạn, tùy từng thời điểm.
Nó từ khoảng 30 35% cho đến có những giai đoạn cao và thậm chí lên tới 50%.
Trên cái giá bán lẻ cuối cùng đối với mỗi một lít xăng dầu.
Và chính đó là cái ý nghĩa của việc khi mà chúng ta sử dụng cái việc là cắt giảm các cái khoản thu ngân sách nhà nước.
Các cái khoản thuế đối với xăng dầu thì nó sẽ có tác động rất là tích cực.
Đối với cả cái việc là kiểm soát cái mức tăng của giá xăng dầu.
Thực tế cho thấy là nhiều chuyên gia cho rằng xăng dầu không còn phải là mặt hàng tiêu thụ đặc biệt nữa.
Mà nó đã trở thành một mặt hàng thiết yếu.
Và nhiều nước trên thế giới thì cũng đã giảm cái thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng này.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Tôi cho rằng ở đây thì nếu chúng ta tính về mặt bản chất.
Của các cái khoản thu ngân sách nhà nước đối với xăng dầu.
Thì như chúng ta cũng đã chia sẻ thì thuế tiêu thụ đặc biệt.
Nó chỉ là một trong bốn khoản thu chính từ xăng dầu mà thôi.
Và do đó thì tôi cho rằng trong cái điều chỉnh, nếu chúng ta điều chỉnh về thuế tiêu thụ đặc biệt ấy.
Thì chúng ta phải cân nhắc trong cái tổng thể.
Trong mối tương quan với các cái sắc thuế khác đối với xăng dầu.
Và đặc biệt là cái vị trí của cái thuế tiêu thụ đặc biệt.
Trong các cái khoản thu ngân sách nhà nước từ xăng dầu.
Thì cái bài toán đó nó sẽ là một cái.
Toán hợp lý hơn.
Thế còn đối với bản chất của thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thì tôi lại không đồng tình với một số ý kiến cho rằng xăng dầu là thiết yếu.
Và do đó nó không bị đánh thuế tiêu thụ đặc biệt.
Tôi thống nhất rằng xăng dầu là một mặt hàng thiết yếu.
Và đặc biệt thiết yếu kể cả trong bối cảnh hiện nay.
Chúng ta đang đa dạng hóa các nguồn năng lượng.
Tuy nhiên tại sao người chúng ta vẫn quyết định đánh thuế tiêu thụ đặc biệt?
Đối với xăng dầu là bởi vì nó là thiết yếu.
Nhưng đó là một cái nguồn năng lượng không thể tái tạo.
Lý do thứ nhất.
Thứ hai là xăng dầu là một cái nguồn gây ô nhiễm môi trường.
Rất là có thể nói là tác động đáng kể.
Đặc biệt là liên quan tới môi trường tại các cái đô thị.
Nơi mà cái hoạt động giao thông mà hiện nay đang sử dụng xăng dầu rất là lớn.
Cái thứ ba nữa là chúng ta cũng đang có những cái cam kết về bảo vệ môi trường.
Chúng ta đang có những cam kết và sử dụng năng lượng gọi là tái tạo.
Ví dụ như là sức gió, năng lượng mặt trời chẳng hạn.
Do đó thì cái việc mà chúng ta áp dụng cái thuế tiêu thụ đặc biệt này.
Nó mang cái tính chất đó là hạn chế tiêu dùng.
Và làm sao sử dụng cái thuế tiêu thụ đặc biệt như là một cái công cụ.
Để giúp chúng ta có thể là sử dụng cái xăng dầu một cách tiết kiệm nhất.
Nó không chỉ liên quan đến cái việc là bảo vệ cái nguồn tài nguyên.
Mà không thể tái tạo, nguồn năng lượng không thể tái tạo.
Nó còn rất liên quan tới vấn đề là bảo vệ môi trường.
Như Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng đã chia sẻ là giảm thuế đối với xăng dầu.
Thì chỉ là một cái biện pháp sách lược để hạ nhiệt xăng dầu trong thời điểm này thôi.
Mắt của chúng ta hiện nay mà liên quan đến cái tầm nhìn dài hạn hơn.
Thì tôi cho rằng có mấy điểm chúng ta sẽ phải xử lý.
Cái thứ nhất đó là liên quan trực tiếp đến cái vấn đề là định giá xăng dầu hiện nay của chúng ta.
Trong cái yếu tố, các cái yếu tố mà chúng ta định giá xăng dầu hiện nay.
Có một số yếu tố mang cái tính bất cập và nó chưa phù hợp với thị trường.
Vấn đề thứ hai đó là chúng ta phải giải quyết về cái mối quan hệ.
Giữa cái việc chúng ta nhập khẩu xăng dầu với việc chúng ta sản xuất xăng dầu trong nước.
Hiện nay chúng ta có hai cái nhà máy lọc dầu.
Là Nghi Sơn và một nhà máy lọc dầu ở Dung Quất ở Quảng Ngãi.
Đã đóng góp như tôi đã nói là khoảng dao động từ 50 tới 70%.
Về cái gọi là nguồn cung xăng dầu cho Việt Nam chúng ta.
Vậy thì chiến lược tới đây chúng ta sẽ làm như thế nào?
Thì đây là cái bài toán mà tôi cho rằng chúng ta sẽ phải xử lý về mặt chiến lược.
Chúng ta có những công cụ hiệu quả nhất để đối phó với những cái biến động của giá xăng dầu.
Và một điểm thứ năm nữa nó rất phù hợp với xu thế hiện nay của chúng ta.
Đó chính là vấn đề đa dạng hóa các nguồn năng lượng.
Để làm sao mà chúng ta giảm bớt cái sự phụ thuộc vào xăng dầu.
Cũng như là vào cái sự biến động giá của xăng dầu.
Và đồng thời nó phục vụ cho mục tiêu, tức là sử dụng cái nguồn năng lượng.
Gọi là không tái tạo một cách tiết kiệm nhất.
Và đồng thời nó là chúng ta có cái để đảm bảo các mục tiêu về bảo vệ môi trường.
Và chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng rằng với những đề xuất cũng như là chính sách.
Thì sắp tới giá xăng dầu trong nước sẽ được bình ổn.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh đã nhận lời tham dự buổi trò chuyện của chúng tôi.